Lũ lụt trong những ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã làm nhiều tuyến giao thông ở Quảng Bình bị hư hỏng nặng.
Trên tuyến quốc lộ 12A, tuyến đường độc đạo đi cửa khẩu quốc tế Cha Lo xuất hiện điểm sụt lún và nứt gãy, có nguy cơ làm sạt lở toàn bộ nền đường.
Tại km 140+250 quốc lộ 12A, cách cửa khẩu quốc tế Cha Lo khoảng 1 km, mặt đường bị lún, xuất hiện vết nứt gãy ngang đường.
Rộng 7 mười cm, vết trượt kéo dài 150 m.
Trên quốc lộ 9B các vị trí ngầm tràn bị ngập sâu, các tuyến đường bị sạt lở với khối lượng hơn 7.000 mét khối đất đá.
Trên quốc lộ 15, 9C, 9E, 12A cũng xuất hiện nhiều điểm sạt lở với khối lượng đất đá lên đến hàng nghìn mét khối.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Bình đã cắt cử lực lượng ứng trực tại các vị trí có nguy cơ cao.
Huy động máy móc phương tiện giải tỏa các điểm sạt lở để có thể thông tuyến trong thời gian.